Sau hơn 30 năm lẩn trốn vì bị truy nã, đối tượng Trần Đình Long sinh năm 1965.
Trú tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó vào tháng 2 năm 1992, lợi dụng được xí nghiệp xăng dầu A318 ở huyện Kim Môn, tỉnh Hải Hưng.
nay thuộc thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, giao trông coi quản lý tài sản.
Long cùng hai nhân viên khác đã có hành vi chiếm đoạt 1.200 lít dầu diesel.
Đối tượng cùng hai nhân viên đã bị khởi tố về tội tham ô tài sản.
Sau khi bị khởi tố, Long bỏ trốn khỏi địa phương và lẩn trốn tại nhiều huyện thuộc tỉnh Quảng Nam.
Rạng sáng ngày 1 tháng 10, Công an tỉnh Hải Dương tiến hành bắt giữ thành công đối tượng Long.
Và áp giải về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.